Để thực hiện thắng lợi mục tiêu, nhiệm vụ kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2018 theo nghị quyết của Quốc hội.
Ngày 1 tháng 1 năm 2018, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã ký ban hành nghị quyết 01 NQCP về nhiệm vụ, giải pháp chủ yếu thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và dự toán ngân sách nhà nước năm 2018.
Trong đó nhấn mạnh đến thúc đẩy tăng trưởng kinh tế nhanh, bền vững và thực hiện quyết liệt và đồng bộ ba đột phá chiến lược.
Để thực hiện thắng lợi mục tiêu, nhiệm vụ kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm hai nghìn.
Theo nghị quyết của Quốc hội, Chính phủ đề ra phương châm hành động kỷ cương, liêm chính, hành động, sáng tạo, hiệu quả.
Và xác định trọng tâm chỉ đạo điều hành là tăng cường ổn định kinh tế vĩ mô, tạo chuyển biến rõ nét, thực chất trong thực hiện các đột phá chiến lược.
Cơ cấu lại nền kinh tế gắn với đổi mới mô hình tăng trưởng, nâng cao năng suất, chất lượng, hiệu quả và sức cạnh tranh.
Khuyến khích đổi mới sáng tạo, khởi nghiệp.
Phát triển doanh nghiệp, thúc đẩy tăng trưởng kinh tế, thực hiện quyết liệt cải cách hành chính, tăng cường kỷ luật, kỷ cương.
Nâng cao hiệu lực, hiệu quả thực thi pháp luật và sự lãnh đạo chỉ đạo, điều hành ở tất cả các ngành các cấp.
Đẩy mạnh phòng chống tham nhũng lãng phí, chú trọng các nhiệm vụ phát triển văn hóa xã hội, thực hành dân chủ và công bằng xã hội.
Nâng cao đời sống nhân dân, bảo vệ môi trường, phòng chống thiên tai, ứng phó biến đổi khí hậu.
Bảo đảm quốc phòng.
An ninh quốc gia.
Nâng cao hiệu quả hoạt động đối ngoại, hội nhập quốc tế, giữ vững môi trường hòa bình, ổn định cho phát triển đất nước.
Căn cứ mục tiêu và các chỉ tiêu phát triển kinh tế xã hội theo nghị quyết của Quốc hội.
Chính phủ yêu cầu các bộ ngành địa phương xây dựng hệ thống chỉ tiêu cụ thể phục vụ cho công tác chỉ đạo điều hành.
Theo chức năng nhiệm vụ, phạm vi lĩnh vực công tác được giao.
Tập trung thực hiện quyết liệt, đồng bộ, hiệu quả các nhiệm vụ giải pháp.
Trong đó tăng cường ổn định kinh tế vĩ mô, kiểm soát lạm phát, bảo đảm các cân đối lớn của nền kinh tế.
Cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, thúc đẩy tăng trưởng kinh tế nhanh và bền vững.
Cụ thể, điều hành đồng bộ các chính sách vĩ mô, kết hợp hài hòa giữa chính sách tiền tệ chủ động.
Linh hoạt và thận trọng với chính sách tài khóa chặt chẽ, kỷ luật kỷ cương và các chính sách khác.
Phấn đấu tăng trưởng tổng sản phẩm trong nước GDP đạt 6,7.
Kiểm soát tốc độ tăng giá tiêu dùng CPI bình quân khoảng.
Tiếp tục điều hành lãi suất tỷ giá phù hợp với cân đối vĩ mô, diễn biến lạm phát và thị trường tiền tệ.
Phấn đấu giảm lãi suất cho vay phù hợp với điều kiện kinh tế vĩ mô.
Ổn định và phát triển thị trường ngoại tệ, tiếp tục tăng dự trữ ngoại hối nhà nước.
Mở rộng tín dụng đi đôi với nâng cao chất lượng tín dụng.
Tập trung tín dụng cho các lĩnh vực ưu tiên, khu vực sản xuất kinh doanh, kiểm soát chặt chẽ tín dụng.
Đối với lĩnh vực tiềm ẩn rủi ro.
Tăng cường kỷ luật tài chính, điều hành ngân sách chặt chẽ, tiết kiệm trong phạm vi dự toán được giao.
Mở rộng cơ sở thuế, tạo chuyển biến rõ nét trong việc quản lý thu.
Nhất là khu vực kinh tế phi chính thức.
Tăng cường thanh tra kiểm tra chống thất thu, buôn lậu, gian lận thương mại.
Quản lý chặt chẽ giá tính thuế, chống chuyển giá, trốn lậu thuế.
Tăng cường thanh tra kiểm tra, tổng hợp báo cáo cấp có thẩm quyền.
Phương án xử lý nợ đọng thuế không có khả năng thu hồi.
Giảm tỷ lệ nợ đọng thuế xuống dưới 5% tổng thu ngân sách nhà nước.
Phấn đấu tăng thu ngân sách 3% so với dự toán Quốc hội giao.
Triệt để tiết kiệm các khoản chi ngân sách.
Giả soát, sắp xếp các nhiệm vụ chi chưa thực sự cấp thiết.
Hạn chế mua sắm xe ô tô công và trang thiết bị đắt tiền.
Hạn chế tối đa tổ chức hội nghị, lễ hội, hội thảo, khánh tiết, công tác nước ngoài.
Chỉ ban hành mới cơ chế chính sách chi ngân sách nhà nước khi có nguồn tài chính đảm bảo.
Kiên quyết cắt giảm những khoản chi thường xuyên ngân sách trung ương đã được giao trong dự toán đầu năm.
Nhưng đến ngày 30 tháng 6 năm 2018 chưa phân bổ trừ trường hợp đặc biệt do Thủ tướng Chính phủ quyết định.
Kiểm soát bội chi ngân sách nhà nước ở mức 3,7 GDP.
Quản lý chặt chẽ và sử dụng hiệu quả tài sản công, nợ công.
Tăng cường quản lý các quỹ ngoài ngân sách.
Kiểm tra, giám sát chặt chẽ việc vay, sử dụng vốn vay, trả nợ.
Phấn đấu đến cuối năm 2018, dư nợ công khoảng 63,9% GDP.
Nợ chính phủ khoảng 52,5% GDP, nợ nước ngoài của quốc gia khoảng 47,6% GDP.
Hoàn thiện khuôn khổ pháp lý, triển khai luật quản lý nợ công.
Thực hiện đồng bộ, hiệu quả các giải pháp cơ cấu lại ngân sách nhà nước và quản lý nợ công.
Theo hướng an toàn, bền vững.
Theo tinh thần nghị quyết của Bộ Chính trị.
Tăng cường quản lý, sử dụng tiết kiệm hiệu quả các nguồn lực ngân sách nhà nước.
Gắn với huy động tối đa các nguồn lực ngoài nhà nước để thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Nghiên cứu, sửa đổi, hoàn thiện thể chế, pháp luật theo hướng bảo đảm nguyên tắc ngân sách trung ương.
Đóng vai trò chủ đạo, trong đó có cơ chế phân chia nguồn thu và nhiệm vụ chi phù hợp.
Khắc phục hiệu quả tình trạng tỷ trọng nguồn thu ngân sách trung ương giảm.
Và cân đối ngân sách trung ương khó khăn như hiện nay.
Tăng cường quản lý, giám sát chặt chẽ đầu tư công, kiên quyết phòng chống lợi ích nhóm.
Tham nhũng, lãng phí, xử lý nghiêm các vi phạm trong hoạt động đầu tư công.
Chấn chỉnh những bất cập trong các dự án đối tác công tư, nhất là các dự án bot.
Triển khai nhanh, quyết liệt công tác phân bổ, giao kế hoạch vốn đầu tư công.
Đẩy nhanh tốc độ thực hiện và giải ngân ngay từ những tháng đầu năm.
Nhất là các công trình hạ tầng bị thiệt hại do thiên tai, dự án hạ tầng quan trọng.
Phấn đấu giải ngân 100% dự toán chi đầu tư phát triển được Quốc hội và Thủ tướng Chính phủ giao.
Tăng cường các biện pháp để không phát sinh nợ động xây dựng cơ bản.
Thúc đẩy xuất khẩu, đẩy mạnh mở rộng thị trường gắn với đơn giản hóa thủ tục hành chính.
Trong hoạt động xuất nhập khẩu, nhất là thủ tục kiểm tra chuyên ngành.
Bảo đảm cân đối xuất nhập khẩu, phấn đấu đạt tốc độ tăng tổng kim ngạch xuất khẩu.
Từ 8% đến 10% so với năm 2017, kiểm soát nhập siêu dưới 3% so với tổng kim ngạch xuất khẩu.
Triển khai các biện pháp phòng vệ thương mại, các hàng rào kỹ thuật phù hợp với các cam kết quốc tế.
Tăng cường quản lý, kiểm soát nhập khẩu, cải thiện tình trạng thâm hụt thương mại.
Với các thị trường nhập siêu cao, phát triển mạnh thị trường trong nước.
Xây dựng hệ thống phân phối đồng bộ và hiệu quả.
Tăng cường quản lý doanh nghiệp đầu tư nước ngoài trong lĩnh vực phân phối bán lẻ.
Phù hợp với cam kết mở cửa thị trường, đẩy mạnh kết nối giữa nhà phân phối và nông dân.
Tại các vùng sản xuất nông sản.
Phấn đấu tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ tiêu dùng tăng khoảng mười.
Triển khai hiệu quả các biện pháp bình ổn giá cả thị trường.
Tiếp tục điều chỉnh theo lộ trình giá hàng hóa dịch vụ do nhà nước quản lý.
Tạo thuận lợi thương mại kết hợp với tăng cường công tác quản lý, kiểm tra thị trường.
Các biện pháp phòng chống và xử lý nghiêm, kịp thời các hành vi gian lận thương mại.
Buôn lậu, hàng giả, hàng kém chất lượng.
Theo dõi sát diễn biến, thường xuyên cập nhật thông tin về tình hình thị trường bất động sản.
Nghiên cứu và thực hiện có hiệu quả các công cụ giải pháp để thúc đẩy thị trường bất động sản.
Phát triển ổn định, bền vững, không để xảy ra tình trạng đầu cơ, tăng giá bất hợp lý.
Bảo đảm tính công khai minh bạch của thị trường. Nâng cao chất lượng công tác thống kê và phân tích.
Dự báo về tình hình kinh tế vĩ mô, chủ động phương án giải pháp ứng phó kịp thời hiệu quả.
Đối với diễn biến tình hình trong nước, quốc tế. Tập trung cải cách thủ tục hành chính liên quan.
Đến đất đai, thuế, hải quan, nông nghiệp, nông thôn, ứng dụng công nghệ thông tin, khởi nghiệp.
Phát triển du lịch, tiếp cận tín dụng, bảo hiểm xã hội, chính sách đối với người có công.
Lý lịch tư pháp, hộ tịch, giảm thời gian thực hiện thủ tục và chi phí hoạt động của người dân, doanh nghiệp.
Cải thiện căn bản, tạo chuyển biến mạnh mẽ các chỉ tiêu về môi trường kinh doanh.
Năng lực cạnh tranh của nền kinh tế, sửa đổi, bổ sung các văn bản quy phạm pháp luật.
Về điều kiện đầu tư kinh doanh, trong đó tập trung cải cách toàn diện hoạt động kiểm tra chuyên ngành.
Bảo đảm cắt giảm, đơn giản hóa 50% danh mục hàng hóa, sản phẩm và thủ tục kiểm tra chuyên ngành.
Cắt giảm, đơn giản hóa 50% điều kiện đầu tư kinh doanh.
Thường xuyên tổ chức các cuộc đối thoại với doanh nghiệp, kịp thời xử lý những phản ánh và kiến nghị của doanh nghiệp.
Phấn đấu năm 2018 cải thiện đáng kể về thứ hạng của Việt Nam trong bảng xếp hạng của thế giới.
Đưa Việt Nam vào nhóm ASEAN 4 về năng lực cạnh tranh và môi trường kinh doanh.
Triển khai đồng bộ, quyết liệt các giải pháp phát triển mạnh doanh nghiệp.
Thúc đẩy đổi mới sáng tạo, khởi nghiệp, chú trọng thu hút đầu tư nước ngoài.
Sử dụng công nghệ cao và các tập đoàn đa quốc gia gắn với phát triển doanh nghiệp trong nước và công nghiệp hỗ trợ.
Tiếp tục hoàn thiện các cơ chế chính sách về đầu tư kinh doanh, hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Hợp tác xã, hộ kinh doanh cá thể, tạo môi trường cạnh tranh bình đẳng theo cơ chế thị trường.
Đẩy mạnh hoàn thiện pháp luật gắn với tổ chức thi hành pháp luật theo tinh thần thượng tôn pháp luật.
Tập trung xây dựng, hoàn thiện, ban hành kịp thời các văn bản quy định chi tiết và hướng dẫn thi hành các luật.
Pháp lệnh, nghị quyết đã có hiệu lực, khắc phục tình trạng nợ đọng văn bản quy phạm pháp luật.
Chuẩn bị tốt các dự án luật trình Quốc hội cho ý kiến và thông qua tại các kỳ họp năm hai nghìn.
Trọng tâm là luật đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt, luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật đầu tư công.
Sửa đổi các luật liên quan đến đất đai, xây dựng, nhà ở, đầu tư.
Kinh doanh, kiểm tra chuyên ngành.
Tiếp tục sửa đổi, bổ sung nhằm hoàn thiện pháp luật về đầu tư, nhất là đầu tư công, đầu tư theo hình thức đối tác công tư PPP.
Có cơ chế, chính sách huy động và sử dụng hiệu quả mọi nguồn lực cho đầu tư phát triển và đầu tư kinh doanh.
Hoàn thiện thể chế về phát triển ứng dụng khoa học công nghệ, công nghệ thông tin và truyền thông.
Giáo dục và đào tạo để tiếp cận cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư, nâng cao năng suất chất lượng và sức cạnh tranh của nền kinh tế.
Nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Chú trọng phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao, huy động mạnh mẽ doanh nghiệp tham gia vào đào tạo.
Nhất là trong các lĩnh vực đang thiếu nhân lực như công nghệ thông tin, du lịch.
Gắn đào tạo với nhu cầu sử dụng lao động của các doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Thực hiện đồng bộ ba nội dung về quy hoạch lại mạng lưới, tự chủ đại học và nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Tăng cường công tác nghiên cứu, dự báo nhu cầu thị trường lao động, đặc biệt gắn với cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Tăng dần quy mô các chương trình đào tạo chất lượng cao các chuyên ngành khoa học liên quan đến công nghệ.
Kỹ thuật và những ngành thị trường có nhu cầu tuyển dụng cao.
Tạo điều kiện thuận lợi cho việc hình thành và phát triển thị trường lao động một cách đầy đủ, mở rộng thị trường xuất khẩu lao động.
Giả soát mạng lưới các cơ sở giáo dục nghề nghiệp, đổi mới quản lý, giao quyền tự chủ, nâng cao hiệu quả công tác giáo dục nghề nghiệp.
Tăng cường công tác tư vấn nghề nghiệp, việc làm và hỗ trợ kiến thức khởi nghiệp cho người dân, đặc biệt là thanh niên. Xây dựng.

Lưới điện, thủy lợi, hạ tầng thích ứng với biến đổi khí hậu. Kiểm soát chặt chẽ tiến trình đô thị hóa gắn với công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Từng bước xây dựng các đô thị đồng bộ về kết cấu hạ tầng kỹ thuật, hạ tầng xã hội, đô thị thông minh xanh, tiết kiệm năng lượng.
Thích ứng với biến đổi khí hậu, hoàn thiện thể chế chính sách pháp luật về đối tác công tư.
Chấn chỉnh những bất cập trong hình thức đầu tư đối tác công tư, khẩn trương giả soát tổng thể hình thức đầu tư BOT.
Các trạm bot giao thông đường bộ nhằm bảo đảm tính công khai, minh bạch, bảo đảm hài hòa lợi ích giữa nhà nước, doanh nghiệp và người dân.
Lựa chọn nhà đầu tư có năng lực về tài chính và chuyên môn, kỹ thuật.
Tập trung nguồn lực, đẩy nhanh tiến độ thực hiện các dự án quan trọng, công trình thiết yếu có quy mô lớn.
Có sức lan tỏa kết nối giữa các vùng miền, nhất là hạ tầng tại các khu vực trọng điểm, đô thị lớn.
Như tuyến đường bộ cao tốc Bắc Nam, dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành, cảng biển, điện và năng lượng, các dự án giảm ùn tắc giao thông.
Tuyến hành lang ven biển phía Bắc và phía Nam, kết nối một số tuyến giao thông trong tổng thể hành lang Đông Tây, hành lang Xuyên Á.
Giữ vững môi trường hòa bình, ổn định, đồng thời kiên quyết, kiên trì bảo vệ vững chắc chủ quyền và các lợi ích chính đáng của Việt Nam.
Thúc đẩy đạt kết quả thực chất trong giải quyết các vấn đề biên giới trên biển và các vấn đề biên giới đất liền còn tồn đọng với các nước.
Tăng cường công tác phối hợp giữa chính phủ và các cơ quan của Đảng, nhà nước, các đoàn thể, quyết tâm thực hiện thành công nhiệm vụ, mục tiêu và giải pháp đề ra.
Đẩy mạnh phối hợp giữa các bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ, Ủy ban nhân dân các địa phương với các cơ quan của Đảng, Quốc hội, Hội đồng nhân dân các cấp trong việc kiểm tra, theo dõi, giám sát nhằm nâng cao hiệu quả quá trình thực hiện nghị quyết.
Chỉ đạo tuyên truyền, vận động đoàn viên, hội viên phát huy quyền làm chủ các tổ chức xã hội, hội, hiệp hội và của nhân dân trong mọi lĩnh vực, tạo sự đồng thuận xã hội, tăng cường khối đại đoàn kết toàn dân.
Thực hiện mục tiêu phát triển kinh tế xã hội năm 2018 theo nghị quyết của Quốc hội và các giải pháp điều hành của chính phủ.
Chương trình hôm nay tạm dừng ở đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.